Tại Trung tâm Văn hóa Hàn Quốc Hà Nội đã diễn ra triển lãm tranh mang tên Miền Cổ Tích.
Trưng bày những tác phẩm của họa sĩ Nguyễn Quốc Huy.
Triển lãm đã mang đến cho người xem những cảm nhận mới về chất liệu sơn mài truyền thống vốn đã quen thuộc trong hội họa.
Họa sĩ Nguyễn Quốc Huy sinh năm 1971 tại Hà Nội.
Anh là một trong những họa sĩ rất thành công trong việc đưa một làn gió mới vào sơn mài truyền thống bằng những kỹ thuật điêu luyện.
Miền cổ tích gồm 29 tác phẩm tranh sơn mài được Nguyễn Quốc Huy gửi gắm cảm xúc trong ánh sáng âm thầm mà rạng rỡ của vỏ trứng.
Và muôn ngàn màu sắc tươi mới của lá và hoa.
Bức họa gợi cho người xem về một thế giới lung linh mờ ảo, bình dị và dịu êm của một miền cổ tích xưa, của phong cảnh làng quê, mái đình Việt.
Thông qua triển lãm này, Trung tâm Văn hóa Hàn Quốc hy vọng sẽ góp một phần công sức vào việc gìn giữ, quảng bá nghệ thuật sơn mài của Việt Nam.
Đồng thời tạo cơ hội giao lưu giữa những người đam mê tranh sơn mài hai nước.